Chiêm cố tình để một túi cá chết bốc mùi hôi tanh sang nhà ông Thêm. Con trai của ông Thêm là Lê Văn Kiêu đã lời qua tiếng lại và xông vào ẩu đả với Chiêm. Trong cơn tức giận, Chiêm chạy vào nhà lấy một con dao nhọn. Khi quay ra thì gặp ông Thêm cũng từ nhà bước ra tiếp tục chửi Chiêm.